Chuyển sang các tin tức khác liên quan đến vụ giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 19 tháng 7 năm 2020.
Tại xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp cùng với Công an huyện Gia Lâm.
Đã bắt đối tượng gây án là Giàng Xeo Diêu, sinh năm 2002, người dân tộc Mông.
Chú tệ xã Pha Long, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Vì hiện đồng phạm gây án là Lưu Ngọc Vĩ sinh năm 2003, trú tại xóm 6 thôn Linh Thanh.
Xã Thuần Thành, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình đang bỏ trốn.
Theo tài liệu điều tra, hai đối tượng Diêu và Vĩ do cần tiền để chơi game và tiêu xài.
Diêu đã mua một con dao kiểu gấp dài khoảng 20 cm tại cổng bến xe Mỹ Đình.
Rồi cùng bàn bạc với Vĩ đi cướp xe ôm.
Đến khoảng giờ 30 phút ngày 19 tháng 7, tại khu vực đường Tôn Thất Thuyết.
Diêu và Vĩ đã thuê anh Quyết trở đến khu vực cầu Phù Đổng Gia Lâm với giá 250.000 đồng.
Đến đoạn đường đê sông Đuống, xã Yên Viên.
Thấy vắng người, Diêu yêu cầu anh Quyết dừng xe.
Vĩ đã dùng hai tay ôm anh Quyết, Diêu rút dao đâm nhiều nhát liên tiếp vào người anh Quyết.
Sau đó, Vĩ đã lấy ví trong túi quần cùng với Diêu điều khiển xe máy của nạn nhân.
Rồi bỏ chạy về hướng Bắc Giang theo đường 1A cũ.
Đến địa phận xã Hoàng Linh, Việt Yên, Bắc Giang, Diêu và Vĩ đã thuê nhà nghỉ.
Mua quần áo mới, vứt dao, vứt quần áo mặc khi gây án.
Cầm cố chiếc xe máy được 4 triệu 500 nghìn đồng tại một cửa hàng cầm đồ 79.
Duy và Vĩ đã chia nhau số tiền cầm cố xe máy cướp được.
Vào khoảng 12 giờ ngày 19 tháng 7, cả hai đối tượng đã đi xe khách về Hà Nội.
Ăn ngủ tại quán game khu vực gần bến xe Mỹ Đình.
Tại đây, Diêu đã gặp Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1997.
Chú tệ xã Hoàng Thanh, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Và kể cho Sơn nghe toàn bộ sự việc.
Ngày 24 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội đã bắt giữ Diêu và Sơn.
Còn Vĩ đang bỏ trốn.
Vào hồi 16 h 15 phút ngày 25 tháng 7 tại khu vực phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội.
Công an quận Hoàng Mai bắt quả tang đối tượng Trần Trọng Lâm.
Phó trưởng Ban Xã hội Bạn đọc báo Sức khỏe và Đời sống.
Đang có hành vi cưỡng đoạt 210 triệu đồng.
Nạn nhân sinh năm 1982, trú quận Hà Đông, Hà Nội.
Là cổ đông của phòng khám đa khoa Kinh Đô.
Có địa chỉ tại lô 79 đường Minh Khai, phường Sương Giang, thành phố Bắc Giang.
Bước đầu đối tượng Lâm khai nhận do nắm bắt được là phòng khám đa khoa Kinh Đô.
Có lỗi sai phạm nên đã đe dọa các cổ đông chuyển tiền nhằm cho qua.
Nếu không thì sẽ viết bài đăng báo.
Hiện công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ 210 triệu đồng.
Một xe ô tô, hai điện thoại di động, một số giấy tờ có liên quan và đang phối hợp điều tra mở rộng.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ kho hàng lậu rộng hơn 10.000 m.
Vừa bị truy quét tại địa chỉ 145 đường Hoàng Diệu, Lào Cai.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Công an, Bộ Công Thương phối hợp xác minh điều tra để làm rõ, xử lý nghiêm.
Theo số liệu từ Tổng cục Quản lý thị trường.
Tổng kho hàng lậu khủng trên có 237 chủng loại hàng hóa với tổng số 158.014 đơn vị sản phẩm.
Trong đó gồm 151.326 đơn vị sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ là hàng lậu.
Và 6.688 đơn vị hàng hóa có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu các thương hiệu nổi tiếng thế giới.
Trong kho còn có 811 mã đơn hàng đã được đóng gói chờ chuyển phát.
Toàn bộ số hàng tại kho hàng lậu khủng này được chất vào trong 34 container mới đủ chỗ để niêm phong.
Trong danh sách liệt kê chi phí của nhóm đối tượng, có một loại chi phí được kê là lột lá là 20 triệu đồng một tháng.
Và đây là vụ thương mại điện tử có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại